Thanh Hóa cần tranh thủ thời cơ, vận hội mới để cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.
Huy động tối đa và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực cho đầu tư phát triển, đẩy mạnh tái cơ cấu gắn liền.
Với chuyển đổi mô hình tăng trưởng và phải coi phát triển nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới là nền tảng.
Để phát triển, đồng thời cần lấy du lịch làm mũi nhọn để phát triển kinh tế. Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Thanh Hóa về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh tại Hà Nội.
Nhiệm kỳ 2010-2015 và 9 tháng đầu năm 2016, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức, nhưng tình hình phát triển kinh tế.
Xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của tỉnh vẫn đạt được những thành tựu tương đối toàn diện.
Trong 9 tháng, sản xuất nông lâm thủy sản phát triển tương đối toàn diện.
Giá trị sản xuất ước đạt 22.000 tỷ đồng, tăng 2,7% so với cùng kỳ.
Sản xuất công nghiệp duy trì tốc độ tăng trưởng khá, giá trị sản xuất ước đạt 46.000 tỷ đồng, tăng 9,6% so với cùng kỳ.
Các ngành dịch vụ khác cũng có bước phát triển khá.
Trong 9 tháng đầu năm đã thu hút được 158 dự án đầu tư với tổng vốn đăng ký gấp 2,5 lần so với cùng kỳ.
Thu ngân sách nhà nước ước đạt 8.000 tỷ đồng.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội đều có chuyển biến tiến bộ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực trong phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh của tỉnh trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ Thanh Hóa vẫn chưa phát huy hết tiềm năng lợi thế của mình.
Chất lượng tăng trưởng kinh tế, khả năng cạnh tranh của các sản phẩm, các doanh nghiệp và nền kinh tế nhìn chung còn thấp.
Kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội còn thiếu và yếu, chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển.

Thanh Hóa cần tìm ra lợi thế lớn nhất để phát triển, cần phát huy được tinh thần tự lực, tự cường, phấn đấu để trở thành tỉnh khá trong cả nước. Thanh Hóa cần.
Chuẩn bị hội nhập tốt hơn nữa. Thủ tướng đặt câu hỏi, khi hội nhập thì doanh nghiệp và người dân Thanh Hóa sẽ sống thế nào? Thủ tướng yêu cầu Thanh Hóa cần phải đi đầu trong xã hội hóa, huy động mọi nguồn lực cho phát triển, đón đầu xu thế của cách mạng số. Chính là các đồng chí phải coi.